Ngày hôm nay tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì họp Ban Bí thư.
Để xem xét thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Đảng ủy Học viện Quân y.
Và các đồng chí Trung tướng Đỗ Quyết, Phó Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Học viện Quân y.
Thiếu tướng Hoàng Văn Lương, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy, Phó Giám đốc Học viện Quân y.
Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Ban Bí thư nhận thấy.
Những vi phạm, khuyết điểm của Ban Thường vụ Đảng ủy Học viện Quân y.
Các nhiệm kỳ 2015, 2020, 2020, 2025 đã gây hậu quả nghiêm trọng.
Vi phạm khuyết điểm của đồng chí Đỗ Quyết và đồng chí Hoàng Văn Lương gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Làm thất thoát lãng phí lớn ngân sách nhà nước, ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Và gây bức xúc trong xã hội, ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng và Học viện Quân y.
Căn cứ vào nội dung, tính chất, mức độ hậu quả, nguyên nhân vi phạm theo quy định của Đảng.
Về xử lý kỷ luật tổ chức Đảng, đảng viên vi phạm. Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật.
Ban Thường vụ Đảng ủy Học viện Quân y các nhiệm kỳ 2015-2020 và 2020-2025 bằng hình thức cảnh cáo.
Đồng thời, thi hành kỷ luật đồng chí Trung tướng Đỗ Quyết và đồng chí Thiếu tướng Hoàng Văn Lương.
Bằng hình thức cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng nhiệm kỳ 2015 2020 và.
Trong khi đó, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an hiện đang điều tra xác minh một số hành vi có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Liên quan đến việc phát hành trái phiếu, huy động tiền của nhà đầu tư, của các công ty thành viên.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ khách sạn Tân Hoàng Minh, tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Kết quả điều tra xác định, trong thời gian từ tháng 7 năm 2021 đến tháng 3 năm 2022.
Đỗ Anh Dũng và các cá nhân tại tập đoàn Tân Hoàng Minh đã có hành vi gian dối sử dụng ba công ty thành viên.
Bao gồm công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư bất động sản Ngôi Sao Việt, công ty cổ phần đầu tư và dịch vụ khách sạn Solei.
Công ty cổ phần Cung điện Mùa Đông và các công ty liên quan phát hành 9 đợt trái phiếu trái quy định pháp luật.
Tổng trị giá 10.300 tỷ đồng để huy động tiền của nhà đầu tư nhưng không sử dụng vào các hoạt động kinh doanh.
Theo hồ sơ phát hành trái phiếu.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại Tập đoàn Tân Hoàng Minh và các tổ chức đơn vị có liên quan, đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với Đỗ Anh Dũng và 6 bị can đồng phạm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo quy định tại Điều 174 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm.
Các bị can gồm Đỗ Anh Dũng, Chủ tịch Hội đồng thành viên kiêm Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Đỗ Hoàng Việt, Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh.
Nguyễn Mạnh Hùng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư bất động sản Ngôi sao Việt.
Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh.
Trần Hồng Sơn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư và Dịch vụ Khách sạn Soleil.
Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ khách sạn Tân Hoàng Minh.
Nguyễn Khoa Đức, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Giám đốc Công ty Cổ phần Cung điện Mùa Đông.
Lê Văn Thịnh, Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh.
Phùng Thế Tính, nguyên giám đốc Trung tâm Tài chính Kế toán.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ khách sạn Tân Hoàng Minh.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành lệnh bắt tạm giam đối với các bị can nêu trên.
Để đảm bảo hoạt động bình thường của công ty, ông Đỗ Anh Dũng đã ủy quyền cho ông Đỗ Hoàng Minh.
Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh, điều hành Tập đoàn Tân Hoàng Minh.

Khám xét khẩn cấp chỗ ở của đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ thêm hơn 900 viên ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc.
Và một gói ma túy tổng hợp loại ketamin.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Hiện các vụ việc đang được tiếp tục mở rộng điều tra theo quy định.
Như chúng tôi đã đưa tin vào trận mưa vào chiều tối qua, một quân nhân khi đang điều tiết giao thông.
Thì xảy ra mâu thuẫn với một người dân và bị người này rút dao đâm tử vong.
Sau nhiều giờ lẫn trốn đến sáng nay ngày 5 tháng 4, đối tượng gây án đã ra đầu thú.
Trước đó vào khoảng 16 h 30 phút ngày 4 tháng 4, năm quân nhân được điều động ra khu vực trước trường trung học cơ sở Phạm Văn Chiêu.
Giáp ranh giữa phường 8 và phường 14 quận Gò Vấp, tp hcm để điều tiết giao thông.
Theo người dân, lúc này trời mưa to, được ủng ứ vì học sinh trong trường tan giờ học.
Một số nhân chứng cho biết, anh thanh niên mặc áo dân quân tự vệ đứng phân luồng.
Thì xảy ra mâu thuẫn với một phụ huynh đón con.
Hai bên cự cãi qua lại, rồi người đàn ông cầm dao tấn công khiến nạn nhân gục tại chỗ.
Nạn nhân được đưa vào bệnh viện cấp cứu ngay sau đó nhưng không qua khỏi.
Sau khi gây án, nghi phạm được cho là bỏ lại một chiếc xe máy biển số tp hcm ở hiện trường rồi tẩu thoát.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân quận Gò Vấp, nạn nhân là dân quân tự vệ thuộc phường đội phường 14 quận Gò Vấp.
Tiếp nhận vụ việc ngay trong đêm, lực lượng công an quận đã truy tìm kẻ gây án.
Biết không thể trốn thoát, rạng sáng hôm sau, đối tượng ra đầu thú.
Tại cơ quan công an, người này khai tên Nguyễn Thanh Tuấn, ngụ quận 12 và đang thuê trọ tại quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Công an quận Gò Vấp đã lập hồ sơ lấy lời khai đối tượng tên Tuấn để điều tra về tội giết người.
Trong sáng nay ngày 5 tháng 4, Tòa án Nhân dân tp Hcm mở phiên tòa xét xử bị cáo Nguyễn Hoài Nam, 49 tuổi.
Nguyên phóng viên một số cơ quan báo chí về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo cáo trạng, tháng 10 năm 2018, ông Nguyễn Hoài Nam đến cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an cung cấp các tài liệu dữ liệu điện tử.
Và tài liệu khác liên quan tới một vụ việc có tiêu cực.
Từ sự vào cuộc của Bộ Công an, ba cá nhân sau đó bị cơ quan có thẩm quyền khởi tố rồi bị truy tố về tội.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cơ quan điều tra xác định 14 người có hành vi đưa hối lộ nhưng không xử lý hình sự.
Mặc dù đã được các cơ quan có thẩm quyền giải quyết việc tố cáo và có kết luận đầy đủ.
Tuy nhiên, ông Nam vẫn lợi dụng quyền tự do ngôn luận, tự do dân chủ.
Đăng nhiều bài trên Facebook cá nhân để đả kích các cơ quan tổ chức cá nhân.
Hội đồng xét xử đánh giá hành vi của bị cáo đã gây ảnh hưởng xấu tới trị an xã hội.
Cáo trạng truy tố bị cáo là hoàn toàn đúng người, đúng tội, đúng pháp luật.
Tuy nhiên bị cáo có nhân thân tốt, quá trình công tác được tặng nhiều giấy khen bằng khen.
Và có nhiều tác phẩm đạt giải báo chí.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Hoài Nam 3 năm 6 tháng tù giam.
Công an huyện Chơn Thành, tỉnh Bình Phước cho biết đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính.
Đồng thời tịch thu toàn bộ 35 kg bánh sữa heo và 200 kg chân giò heo.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ đã bốc mùi hôi thối, không đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Vào khoảng 19 h ngày 4 tháng 4, tổ công tác gồm công an huyện Chơn Thành.
Phối hợp với trạm kiểm dịch động vật Chơn Thành thuộc Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Bình Phước.
Đã tiến hành kiểm tra xe ô tô tải biển số 93H 177.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe vận chuyển hàng tạ thực phẩm bẩn không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Người điều khiển xe là ông Đỗ Xuân Vũ, 33 tuổi, trú xã Thanh Phú, thị xã Bình Long.
Thời điểm kiểm tra, chiếc xe tải đang lưu thông trên tuyến quốc lộ 13.
Đoạn đi qua ấp Hòa Vinh, xã Thành Tâm, huyện Châu Thành.
Quá trình kiểm tra đã phát hiện trên xe ô tô chở nhiều mặt hàng thực phẩm.
Gồm thịt bò, thịt trâu, thịt heo đông lạnh nhập khẩu và một số mặt hàng thực phẩm đã qua chế biến khác.
Trong số hàng này có 35 kg bánh sữa heo và 200 kg chân giò heo không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Đặc biệt toàn bộ số bánh sữa heo đã bị biến đổi màu sắc và bốc mùi hôi thối.
Không đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Bước đầu ông Đỗ Xuân Vũ khai nhận đã mua số thực phẩm trên tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đang trên đường vận chuyển về tỉnh Bình Phước để tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Tổ công tác đã lập biên bản vi phạm hành chính để xử lý theo quy định.
Và yêu cầu ông Đỗ Xuân Vũ phải tiêu hủy toàn bộ tăng vật vi phạm.